Kính thưa quý vị, sáng ngày 27 tháng 4 tại Tiền Giang, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành.
Cùng lãnh đạo các bộ ngành và Ủy ban Nhân dân tỉnh Tiền Giang làm lễ cắt băng khánh thành.
Và phát lệnh thông xe tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận.
Tuyến cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận dài 51,5 km nằm trong địa phận tỉnh Tiền Giang.
Được khởi công vào tháng 11 năm 2009 do Bộ Giao thông Vận tải làm cơ quan quản lý nhà nước có thẩm quyền.
Cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận đã kéo dài gần 13 năm, dự án hai lần thay đổi nhà đầu tư.
Ba lần thay đổi tổng mức đầu tư và 4 lần lùi thời hạn hoàn thành.
Đến nay, 4 làn xe cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận đã cơ bản hoàn thành.
Tuyến chính sẽ được đưa vào lưu thông hai chiều từ 7 h 30 phút ngày 30 tháng 4.
Dự kiến trong 60 ngày, các phương tiện không phải đóng phí và có thể lưu thông với tốc độ tối thiểu 60 km.
Tối đa là 80 km. Đây cũng là thời gian thử nghiệm vận hành, kiểm soát tải trọng.
Đánh giá các khâu kỹ thuật trước khi chính thức thu phí hoàn vốn cho dự án.